Sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín, nhiều người có thể gặp phải những triệu chứng phản ứng khác nhau.
Trong đó, sưng, tấy đỏ đau nhức tại vết tiêm hoặc nổi hạch sau khi tiêm là một trong những phản ứng phổ biến.
Vậy bị sưng sau khi tiêm vaccine covid mười chín có cần kiêng đồ nếp hay không?
Tiến sĩ bác sĩ Trương Hồng Sơn, Viện trưởng Viện Y học ứng dụng Việt Nam.
Giải đáp về vấn đề phản ứng sưng tấy đau nhức tại vết tiêm sau khi tiêm vaccine COVID-19 và dinh dưỡng hợp lý sau khi tiêm như sau. Sưng, tấy đỏ hoặc gây đau nhức vết tiêm vaccine COVID-19 là một trong.
Những phản ứng sau tiêm mà nhiều người gặp phải và thường sẽ tự khỏi sau một vài ngày. Trên thực tế, cơ thể của mỗi người có phản ứng khác nhau với việc tiêm.
Phản ứng tại chỗ gồm các triệu chứng như đỏ, sưng, chai và cứng tại chỗ tiêm, thường sẽ tự khỏi trong một vài ngày cho đến một tuần. Phản ứng sau tiêm vaccine COVID-19 tại cánh tay hay cánh tay COVID là một phản ứng của hệ thống miễn dịch mà một số người gặp phải sau khi tiêm vaccine Moderna. Ngứa, có thể ngứa dữ dội, phát ban đỏ hoặc đổi màu vùng da quanh chỗ tiêm với các kích thước khác nhau.
Trong một số trường hợp, phát ban có thể lan tới bàn tay hoặc ngón tay.
Sưng tấy, đau, da vùng tiêm cảm thấy nóng ấm khi chạm vào, xuất hiện các cục u cứng dưới da tại vị trí tiêm.
Các triệu chứng thường kéo dài từ 3 đến 5 ngày.
Tình trạng này sẽ không tiến triển nặng nề đến mức đe dọa tính mạng hoặc phản ứng dị ứng nghiêm trọng nào đó.
Và cũng không liên quan đến phần vệ sau tiêm.
Thông thường, các triệu chứng sẽ tự biến mất sau một thời gian.
Tuy nhiên, nếu các triệu chứng xảy ra nghiêm trọng hoặc nếu cảm thấy rất khó chịu.
Hay lo lắng về các triệu chứng của bản thân, hay thông báo với các chuyên gia y tế, tiêm chủng.
Theo báo cáo giám sát sau tiêm vaccine covid mười chín năm 2021.
Vaccine COVID-19 của hãng Pfizer BioNTech cũng có thể gây ra.
Phản ứng cánh tay COVID sau tiêm nhưng tỷ lệ xảy ra ít hơn.
Đối với vaccine Janssen của Johnson Johnson, chưa phát hiện thấy phản ứng sau tiêm này.
Các triệu chứng cánh tay COVID thường xuất hiện khoảng 7 ngày sau mũi tiêm đầu tiên.
Hai ngày sau mũi tiêm thứ hai.

Nên đi khám ngay. Tuyệt đối không chườm, bôi bất cứ chất gì vào vết tiêm. Có những trường hợp từ vết tiêm hở có thể sẽ bị vi khuẩn tấn công, gây nên tình trạng nhiễm khuẩn huyết vô cùng nguy hiểm.
Theo tiến sĩ bác sĩ Hồng Sơn, không có chỉ định kiêng đồ nếp sau tiêm vaccine covid mười chín.
Trước tiên, cần khẳng định rằng không có một loại thức ăn cụ thể nào chống chỉ định sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Sau khi tiêm vaccine covid mười chín, chúng ta có thể ăn được các loại thức ăn lành mạnh, nhiều dinh dưỡng mà chúng ta không bị dị ứng.
Dễ tiêu hóa. Vì vậy, chúng ta nên duy trì một chế độ ăn lành mạnh sau khi tiêm vaccine với đầy đủ dưỡng chất.
Cho đến nay, chưa có cơ sở khoa học kiểm chứng về ảnh hưởng của đồ nếp lên vết tiêm vaccine.
Có một điều lưu ý, gạo nếp có cấu tạo tinh bột dạng nhánh nên tinh bột thường chắc, khó chia cắt và độ dẻo cao.
Nên khi ăn nhiều cảm thấy no lâu, khó tiêu. Do đó, trẻ nhỏ, người già, người mới ốm dậy, đau dạ dày không nên ăn nhiều đồ nếp.
Trong thực tế, gạo nếp và gạo tẻ gần như tương đồng về mặt giá trị dinh dưỡng. Sự khác biệt duy nhất.
Giữa gạo nếp và gạo tẻ là do cảm quan của chúng ta về độ dính và độ dẻo.
Trong 100 g gạo nếp có chứa 346 kcal, 8,6.

Còn trong 100 g gạo tẻ có chứa 344 kcal, 76 g đạm, 76,2 g tinh bột và 30 mg canxi.
Cả gạo nếp và gạo tẻ đều có nhiều vitamin như vitamin B1, B2, B5, B6 và các khoáng chất sắt, magie, phốt pho, kali, natri, kẽm và đồng.
Sở dĩ có sự khác nhau về độ dẻo của hai loại gạo này là bởi hai thành phần amylose và amylopectin trong mỗi hạt tinh bột.
Trong đó, amylopectin có vai trò quyết định đến tính dẻo của hạt.
Trong gạo, ngô tẻ, lượng amylopectin chiếm đến 80%, còn trong gạo và ngô nếp.
Lượng amylopectin có tới 90% nên xôi thường rất dẻo và dính vào nhau.
Một số thực phẩm nên tránh sau tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đối với người tiêm vaccine phòng covid mười chín nên tránh uống rượu trước và sau khi tiêm vì rượu có khả năng ức chế hệ thống miễn dịch, có thể khiến cơ thể mất nước.
Tốt nhất nên kiêng uống rượu bia trong vòng một ngày hoặc lâu hơn sau tiêm vaccine COVID-19.
Rượu còn làm suy yếu khả năng chống nhiễm trùng của cơ thể.
Tăng nguy cơ biến chứng và có thể gây khó khăn trong việc nhận biết ảnh hưởng do rượu hay vaccine.
Thức ăn nhanh.
Thức ăn chế biến bằng cách chiên, rán, nướng thường chứa nhiều dầu mỡ, chất béo bão hòa, làm tăng tình trạng viêm trong cơ thể, gây ra những tác hại cho sức khỏe.
Nên tránh nhóm thức ăn này trước và sau khi tiêm vaccine nói chung và vaccine covid mười chín nói riêng.
Phản vệ sau tiêm là một trong những lo lắng khi tiêm vaccine ngừa.

Tuy nhiên, không phải trường hợp.
Nào cũng là sốc phản vệ sau tiêm vaccine covid mười chín.
Theo bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng, nhiều trường hợp nhập viện do phản vệ nặng tại các cơ sở y tế lại có các nguyên nhân khác.
Thời gian gần đây khá nhiều ca nhập viện do phản vệ nặng tại các cơ sở y tế nhưng lại bị nhầm tưởng là sốc phản vệ sau tiêm vaccine COVID-19.
Nhiều trường hợp lại do các nguyên nhân khác, ví dụ như việc sử dụng thuốc sau tiêm ngừa, phát hiện bệnh nền khi tiêm vaccine COVID-19.
Có rất nhiều trường hợp bệnh nhân sau khi tiêm thấy bị sốt, mệt và đã tự ra hiệu thuốc mua thuốc về uống, và sau uống thì thấy mẩn đỏ toàn thân, phù mắt, thở rít và tím tái.
Như vậy nếu không chẩn đoán và xử trí đúng thì rất dễ lầm tưởng nguyên nhân tại phản ứng là do vaccine.
Như chúng ta đã biết, ngoài phản vệ còn rất nhiều nhóm bệnh khác phải nhập viện sau tiêm vaccine COVID-19, nhưng thực ra chẳng hề liên quan đến vaccine.
Ví dụ như mất kiểm soát huyết áp.
Nhiều trường hợp đã biết mình mắc bệnh tăng huyết áp nhưng do quá lo lắng mà huyết áp tăng cao cả trước, trong và sau khi được tiêm ngừa.
Một số trường hợp khác thì khi khám sàng lọc trước tiêm, đo huyết áp rất cao mới biết mình bị tăng huyết áp, bởi trước đó chưa bao giờ đo huyết áp nên không phát hiện ra mình bị mắc bệnh.
Thứ hai, rối loạn nhịp tim.
Nhiều trường hợp nhịp tim tăng cao trên 100 chu kỳ trên một phút cả trước, trong và sau tiêm chủng.
Nhưng hầu hết các trường hợp là do bệnh sẵn có nhưng không được phát hiện, không được điều trị.
Tuy nhiên, những trường hợp nhịp tim tăng do tâm lý thì sẽ dần dần tự ổn định.
Tiếp đến là rối loạn glucose máu hay là đái tháo đường.
Trường hợp này thường gặp do dùng các loại thuốc điều trị triệu chứng gây tăng glucose máu, các thuốc giảm đau chống viêm hoặc các loại cortisone mà rất nhiều hiệu thuốc bán không cần đơn của các bác sĩ.
Tiếp đến là rối loạn ý thức co giật do hội chứng cai rượu.
Tình trạng này gặp ở những người nghiện rượu hoặc có thói quen sử dụng rượu, đặc biệt là ở nông thôn.
Ví dụ đây là bệnh nhân được dặn phải nghỉ uống rượu 3 hôm trước và sau khi tiêm vaccine COVID-19.
Tuy nhiên, khi ngừng uống rượu đến ngày thứ ba thì tay chân bệnh nhân bắt đầu run rẩy do hội chứng cai rượu.
Tiêm xong vaccine, người bệnh về nhà nằm co quắp trên giường, gọi hỏi không thưa, thậm chí sùi bọt mép co giật từng cơn.
Người nhà đưa vào bệnh viện và lầm tưởng do phản vệ với vaccine COVID-19.
Thứ năm là đột quỵ.
Lấy số liệu năm 2020 là thời điểm Việt Nam chưa tiêm vaccine COVID-19.
Chỉ một tháng cuối năm 2020, từ ngày 9 tháng 11 đến ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận khoảng 1.000 ca đột quỵ.
Trong đó có hơn 100 ca là bệnh nhân trẻ có độ tuổi trung bình từ 18 cho tới 44 tuổi.
Cả nước một năm có khoảng 200.000 người bị đột quỵ phải nằm viện, hay cứ 6 người thì có một người có nguy cơ bị đột quỵ.
Mùa đông cũng là mùa đột quỵ.
Do đó, tỷ lệ bệnh nhân nhập viện do đột quỵ ở thời điểm này dù có tăng cao, nhưng nguyên nhân không phải là do tiêm vaccine COVID-19.
Để tránh đột quỵ, nhồi máu cơ tim hay là tai biến mạch máu não, chúng ta phải đi khám sức khỏe định kỳ.
Trong nhà có người trên 50 tuổi phải có máy đo huyết áp cá nhân để thỉnh thoảng tự kiểm tra huyết áp.
Đừng đợi đến lúc khám trước tiêm thì mới phát hiện ra bệnh thì đã quá muộn.
Tiêm vaccine COVID-19 không đáng ngại như bạn nghĩ.
Cho đến hiện nay, khi dịch Covid-19 đã bùng phát, thậm chí là khó kiểm soát ở nhiều nơi.
Nhưng một số người vẫn còn e ngại về sự an toàn của vaccine COVID-19.
Đã tiêm vaccine COVID-19, dù virus vẫn tồn tại ở mũi họng, qua xét nghiệm vẫn dương tính.
Nhưng nó không vào được tế bào hoặc là vào ít, không gây bệnh được hoặc có nhưng mà nhẹ.
Khi không vào được tế bào, virus không nhân lên được, do đó và nhanh chóng bị xóa sổ.
Đó là cách mà vaccine có thể bảo vệ hàng tỷ người trên thế giới này, trong đó có chúng ta.
Vì vậy, việc tiêm ngừa vaccine COVID-19 không đáng sợ như một số người vẫn đang lo lắng.
Đánh giá từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021.
Với 182 triệu liều vaccine tại Mỹ.
Cho thấy vaccine không làm gia tăng nguy cơ tử vong trên bất cứ nhóm nào.
Khám sức khỏe định kỳ phát hiện và điều trị bệnh nền là cực kỳ quan trọng.
Nó giảm thiểu rủi ro cho chúng ta trong mọi hoàn cảnh, mọi thời điểm.